Địa phương vẫn duy trì các chốt kiểm soát người ra vào tại khu vực cửa ngõ để kiểm tra, phân luồng và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu tháng 10 đến nay, Sóc Trăng tiếp nhận hơn 50.000 người từ vùng dịch Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương về quê.
Tỉnh đã quyết định hỗ trợ tiền ăn cho những người phải cách ly y tế tập trung và tại nhà với mức 80.000 đồng một người một ngày.
Ước tính khoảng 30.000 người cần hỗ trợ.
Thưa quý vị, đối với nhu cầu đi lại của công dân ra vào tỉnh hay đi lại qua các tỉnh vẫn còn nhiều bất cập.
Song các địa phương cũng đang có những phương án tốt nhất để hỗ trợ, đáp ứng được nhu cầu cho người dân.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả, vừa ổn định phát triển kinh tế trở lại.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.